Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp cùng Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ đã công bố báo cáo thường niên chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI năm 2000.
Đây là năm thứ 11 liên tiếp PCI được thực hiện nhằm đánh giá môi trường kinh doanh, chất lượng điều hành kinh tế và nỗ lực cải cách hành chính của chính quyền các tỉnh thành phố Việt Nam, qua đó thúc đẩy sự phát triển của doanh nghiệp tư nhân.
Theo bảng xếp hạng PCI năm 2015, Đà Nẵng là đơn vị năm thứ ba liên tiếp trụ vững tại ngôi đầu bảng với số điểm 68,34, đánh dấu lần thứ 6 thành phố này dẫn đầu cả nước kể từ khi chỉ số PCI được công bố.
Sau Đà Nẵng là các tỉnh có nhiều sáng kiến cải cách hành chính và đổi mới chất lượng điều hành, gồm Đồng Tháp 66,39 điểm, Quảng Ninh 66,75 điểm, Vĩnh Phúc 62,65 điểm và Lào Cai 63,32 điểm.
Nhóm 10 tỉnh, thành phố có chất lượng điều hành tốt nhất năm 2015 còn có thành phố Hồ Chí Minh, Thái Nguyên, Quảng Nam, Long An và Thanh Hóa khi nhận được nhiều đánh giá tích cực của các doanh nghiệp dân doanh.
Điều tra PCI năm 2015 cũng ghi nhận những dấu hiệu khởi sắc của môi trường kinh doanh tại Việt Nam khi tỷ lệ doanh nghiệp dân doanh tăng quy mô đầu tư vốn tiếp tục tăng nhẹ 10,9%, quy mô vốn trung bình của doanh nghiệp tăng cao, trung bình là 16,5 tỷ đồng, gấp đôi so với quy mô của năm.
2006, tỷ lệ doanh nghiệp tuyển dụng thêm lao động là 12%, tăng gấp đôi so với năm 2012.